Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là thông tin về diễn biến mới liên quan đến vụ án lợi
Chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại tỉnh Hòa Bình. Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án về tội đưa hối lộ và nhận hối lộ, ra quyết định bổ sung quyết định.
Khởi tố bị can, quyết định khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với các bị can thuộc vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, đưa hối lộ và nhận hối lộ, cụ thể như sau. Đối với nhóm tội đưa nhận hối lộ. 1. Khởi tố bổ sung đối với bị can Đỗ Mạnh Tuấn, sinh năm 1979, Phó hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc nội trú Trung học cơ sở và Trung học phổ thông huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình về tội nhận hối lộ, quy định tại điều 354 Bộ luật hình sự. 2. Khởi tố bị can, ra lệnh bắt.
Giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc về tội đưa hối lộ, quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự đối với Hồ Trúc, sinh năm 1975, giáo viên trường Trung học phổ thông Thanh Hà, tỉnh Hòa Bình. Đối với tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, ra quyết định khởi tố bị can, khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với 6 bị can cùng về tội lợi dụng chức vụ và quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự gồm.
Một. Đào Ngọc Thuật, sinh năm 1980, giáo viên trường Trung học phổ thông Mường Bi, tỉnh Hòa Bình. 2.
Lê Thị Hồng, sinh năm 1969, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông chuyên Hoàng Văn Thụ, tỉnh Hòa Bình. 3.
Nguyễn Đức Hoàng, sinh năm 1979, thanh tra viên phòng thanh tra Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình.
Nguyễn Tân Hưng, sinh năm 1979, cán bộ phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình.
Năm. Phùng Văn Thụ, sinh năm 1966, trưởng phòng giáo dục thường xuyên, giáo dục chuyên nghiệp, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình. 6.
Quách Thanh Phúc, sinh năm 1969, Phó hiệu trưởng trường Trung học phổ thông 19 tháng 5 Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Trong đó, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đào Ngọc Thuật, áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 5 bị can còn lại.
Ngày 13 tháng 9 năm 2019, sau khi có quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với Hồ Trúc và Đào Ngọc Thuật.
Khám xét chỗ ở nơi làm việc và áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Thị Hồng, Nguyễn Đức Hoàng, Nguyễn Tân Hưng, Phùng Văn Thụ, Quách Thanh Phúc.
Theo kết quả điều tra ban đầu, đêm ngày 16 tháng 7, sau khi nhậu xong, Hoàng đến một quán internet ở thị trấn Krông Kma để chơi game.
Tại đây, Hoàng thấy một bé trai 12 tuổi, ngụ xã Hòa Sơn, huyện Crong Bông đang ngồi chơi game một mình.
Lúc này Hoàng lại gần bắt chuyện rồi dụ cháu vào sân vận động trung tâm thị trấn sẽ có người cho tiền.
Sau khi vào sân vận động, Hoàng đã dùng vũ lực ép bé trai quan hệ tình dục với mình.
Được biết, Hoàng từng có một tiền sự về hành vi cướp tài sản và một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Trong khi đó, với hành vi chứa mại dâm, Công an huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thị Anh Đào, trú thôn Xuân Lãnh, xã Xuân Lãnh.
Điều tra ban đầu cho thấy từ đầu năm đến nay, Nguyễn Thị Anh Đào đã mở quán karaoke và giải khát Anh Đào ở thôn Lãnh Trường để kinh doanh và thường xuyên tổ chức cho nữ tiếp viên bán dâm nếu khách có nhu cầu.
Mỗi lần tổ chức mua bán dâm, Đào thu tiền của khách từ 250 đến 270 nghìn đồng một lượt. Việc làm này gây bức xúc cho người dân, gây mất an ninh trật tự tại địa phương. Hiện công an huyện Đồng Xuân đang tiến hành điều tra, xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Lén đi vào chân núi Tô, bên trong hồ Xoài Chếch vui chơi, sau đó rủ nhau đi tắm hồ, ba học sinh đuối nước thương tâm. Vụ việc đau lòng trên vừa xảy ra trên địa bàn huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Các nạn nhân trong vụ đuối nước thương tâm là Châu Sóc Chiết, Châu Tiên và Châu Gavin cùng sinh năm 2009, ngụ ấp Ninh Thuận, xã An Tức, huyện Tri Tôn.
Theo đó, vào khoảng 14 giờ ngày 13 tháng 9, nhóm học sinh này cùng với 5 bạn học khác của trường tiểu học A An Tức rủ nhau đến khu vực hồ Xoài Chếch thuộc xã An Tức, huyện Tri Tôn để tắm.
Khi đến nơi, Chiết, Tiên và Vin tách nhóm ra tắm riêng tại khu vực lòng hồ. Khoảng một tiếng đồng hồ sau đó, năm học sinh đang tắm ở khu vực gần bờ.
Hiện nhóm của Chiết mất tích nên đã chi hô cho hai công nhân lái xe cuốc gần đó đến hỗ trợ mò tìm.
Khi được tìm thấy, các em đã tử vong do đuối nước. Khu vực các em gặp nạn có độ sâu từ 3 cho đến 3 mét rưỡi.
Thưa quý vị, khi cơn lũ rút đi cũng là lúc mà những thiệt hại về cơ sở vật chất bắt đầu hiện hữu, nhất là hệ thống đường giao thông.
Điều này chứ không chỉ gây ra thiệt hại kinh tế mà còn làm mất an toàn cho người tham gia giao thông, ghi nhận tại huyện miền núi Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
Đây là những hình ảnh tại thôn 7, xã Hương Thọ, huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh sau cơn bão số 4 vừa qua.
Mưa lũ đã làm sạt lở chân đường hàng chục mét, khoét sâu vào tận đường bê tông, rất nguy hiểm cho người tham gia giao thông, nhất là vào ban đêm.
Không còn cách nào khác, trước mắt xã chỉ biết làm biển báo và rào chắn tạm thời để chờ ngân sách sửa chữa.
Không chỉ tại đây mà toàn tuyến đường chính của xã Hương Thọ, huyện Vũ Quang có tới 4 điểm sạt lở khác. Sạt lở như thế này thì cũng rất nguy hiểm cho người tham gia giao thông. Vì đây là mới đầu mùa mưa, sau chuẩn bị kế tiếp.
Đấy, nhưng có những trận mưa này sợ càng lớn nữa thì nó sạt lở lại càng mạnh, càng nguy hiểm.
Nếu không được khắc phục kịp thời những cái chỗ tai nạn, những cái chỗ sạt lở này thì có nhiều cái tiềm ẩn rất nguy cơ.
Một là giao thông đi lại, con em đi lại học hành khó khăn.
Hai nữa là nông dân vận chuyển các nông sản.
Tại các cái trang trại ra. Ba nữa là các cái công trình đang xây dựng trên địa bàn là không thể vận chuyển được các cái vật liệu để vào làm.
Hai nữa là tiếp tục sẽ có những cái trận mưa và những cơn lũ tiếp theo sẽ phá vỡ những cái chỗ là sạt lở này.
Còn đây là tuyến đường tránh lũ Đức Lĩnh, Đức Giang.
Nước lũ đã làm cho nhiều đoạn kè bị sói, sạt lở, bong tróc cả mảng bê tông lớn.
Theo nhận định, đây mới chỉ là cơn lũ nhỏ đầu mùa.
Nếu không sớm được sửa chữa thì nguy cơ sạt lở, cắt đứt huyết mạch giao thông vùng hạ là có thể xảy ra.
Hiện nay sau cơn lũ thì trên địa bàn Đức Lĩnh thì nhiều cái tuyến đường giao thông bị sạt lở và hư hỏng.
Và đặc biệt là cái tuyến mà hư hỏng lớn nhất đó là cái tuyến đường vượt lũ.
Theo chúng tôi thì cần phải có cái khắc phục và sửa chữa sớm.
Nếu như mà chúng ta không khắc phục sửa chữa sớm thì những cơn lụt tiếp.
Theo đây thì nó sẽ làm đít cái con đường này.
Và theo như thực tế chúng tôi ở đấy thì nghiên cứu về lưu lượng cái mặt nước lũ ở đấy á.
Thì đề xuất là nên là mở thêm một cái cầu ở trên cái tuyến đường này để thoát nước.
Thứ hai nữa là đối với hệ thống kè này thì cần phải thay đổi bằng rọ đá.
Sau cơn bão số 4 và mưa lũ vừa qua.
Toàn huyện Vũ Quang có hơn 4.600 mét đường bị.
Sạt lở lề đường, ta luy, có 10 cầu cống bị hư hỏng xói mòn.
Cuốn trôi gần 3.000 mét đất, thiệt hại hàng tỷ đồng.
Những ngày này, huyện đã huy động và chỉ đạo các lực lượng địa phương tập trung khắc phục hậu quả.
Tuy nhiên, chỉ sửa chữa được những chỗ hư hỏng nhẹ.
Còn chỗ nặng thì đang gặp khó khăn khi chưa có nguồn vốn.
Cơn bão số 4 với cơn áp thấp nhiệt đới.
Đã làm ảnh hưởng các cái công trình giao thông trên địa bàn huyện Vũ Quang, nhất là.
Tuyến đường cứu hộ cứu nạn qua xã Đức Lĩnh hiện nay tất cả các bờ kè phía phải là đã trôi, làm ảnh hưởng đến người dân đi lại. Hiện nay thì trên địa bàn huyện Vũ Quang thì ngân sách của huyện thì còn gặp nhiều khó khăn, nên đề nghị cấp trên.
Huyện để tiến hành để sửa chữa cải tạo lại nâng cấp để trước mùa mưa lũ sắp tới. Thông thường hàng năm, Vũ Quang thường xảy ra bão lũ vào tháng 10, tháng 11, nên cơn lũ vừa qua được xem là cơn lũ đầu mùa và nhẹ.
Nếu các điểm giao thông không sớm được sửa chữa.
Thì nguy cơ hư hại lớn và mất an toàn giao thông là có thể xảy ra.
Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Vũ Thị Cài, sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú tại xã Yên Nhân, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Có sẹo chấm cách 0,3 cm trên sau mép trái.
Và đối tượng Phạm Thị Hương, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại xã Nam Thắng, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Có sẹo chấm cách 1,2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Mai Thị Dung, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại xã Nga Thành, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.